Hàng nghìn người đổ về các tuyến phố trung tâm để ăn mừng. Người hâm mộ đã diễu hành quanh các con phố của Hồ Hoàn Kiếm.
Nhiều đoạn họ dừng hẳn xe để cùng nhau bắt nhịp hô vang Việt Nam chiến thắng, Việt Nam vô địch.
Khiến tuyến đường Đinh Tiên Hoàng, Lý Thái Tổ ùn tắc cục bộ.
Để đảm bảo an toàn, nhiều chốt cảnh sát yêu cầu người hâm mộ không được dừng xe giữa đường ăn mừng.
Đồng thời hướng dẫn di chuyển ra các tuyến phố bên ngoài.
Có lẽ sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi Covid-19, cổ động viên nước nhà mới thực sự có lại được không khí ăn mừng sôi động như thế này.
Nhiều người cho rằng xuống đường ăn mừng còn để động viên tinh thần đội tuyển U23 Việt Nam trước trận chung kết gặp U23 Thái Lan.
Từ lời kêu cứu qua mạng xã hội, lực lượng công an phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương vào cuộc xác minh.
Và giải cứu hai nữ nhân viên bị mua bán trong cơ sở massage.
Đồng thời, công an thị xã Bến Cát đã tạm giữ 4 đối tượng là Ngô Văn Hòa, quê tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Dương Văn Đức, hộ khẩu thường trú tại Gia Lai.
Vũ Văn Mạnh, chú tỉnh Ninh Bình và Nguyễn Đức Phú, chú tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Ngày 16 tháng 5, Công an phường Thới Hòa nhận được tin cầu cứu từ trang mạng xã hội nên đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại cơ sở massage One Top tại đường DE 1, khu phố 1, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Qua làm việc ban đầu các đối tượng khai nhận ngày 15 tháng 5, bốn đối tượng trên đi đến cơ sở massage Hương Hoa.
Thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận để đưa hai thiếu nữ sinh năm 2005, 2006 đang làm nhân viên tại đây.
Về cơ sở massage One Top làm việc với giá là 82 triệu đồng.
Các đối tượng đánh, đe dọa và ép hai nhân viên trên viết giấy nợ số tiền 50 triệu đồng một người.
Và ký hợp đồng lao động 3 tháng, nếu tự ý nghỉ sẽ bị bồi thường số tiền 20 triệu đồng.
Qua làm việc tại cơ sở massage One Top, cơ quan điều tra còn xác định vào ngày 14 tháng 5.
Đối tượng Phú còn yêu cầu hai nhân viên khác.
Viết hai giấy nợ với tổng số tiền là 92 triệu đồng.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đang điều tra làm rõ hành vi chuẩn bị hung khí.
Để đánh nhau của 8 đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 5 năm 2022, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại xã Phú Thọ, huyện Tam Nông, Đồng Tháp có 8 đối tượng tụ tập chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Đến hiện trường kiểm tra, xác minh.
Công an phát hiện thu giữ 9 cây dao tự chế, một ống tuyếp sắt, hai cây chìa, 5 xe mô tô.
Qua làm việc, đối tượng Huỳnh Văn Đen tự là Đá, ngụ tỉnh An Giang thừa nhận.
Có hành vi mâu thuẫn cá nhân với một nhóm thanh niên ở xã Tân Mỹ, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Nên chuẩn bị hung khí hẹn nhau tại thị trấn Tràm Chim để giải quyết mâu thuẫn.
Lực lượng công an đã kịp thời phát hiện ngăn chặn vụ đánh nhau này.
Bản tin sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Quang, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý.
Huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Giàng Xeo Lìn, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Nậm Sò.
Xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội cố ý gây thương tích, công an huyện Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Toàn, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tân An.
Huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai. Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70.
Và có sẹo cong 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.